Một trong những nơi dễ xảy ra khả năng lây nhiễm dịch COVID-19 trong cộng đồng là các khu chung cư.
Để kiểm soát chặt chẽ dịch bệnh trên địa bàn, chính quyền địa phương các cấp đang khẩn trương.
Tăng cường hoạt động các tổ giám sát cộng đồng cũng như việc truy vết, lấy mẫu các trường hợp nghi ngờ.
Liên tục những ngày này, tại các khu dân cư và hai block trung cư có người mắc covid mười chín.
Thuộc phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà, việc lấy mẫu xét nghiệm được tiến hành khẩn trương và tích cực.
Tuy nhiên do dân cư đông, nguy cơ lây lan dịch trong cộng đồng cao nên lực lượng chức năng của phường.
Đã chỉ đạo khẩn cấp các tổ giám sát cộng đồng, lập các chốt chặn, tăng cường kiểm soát phòng dịch theo quy định. Chúng tôi đang tập trung để làm cái việc là xét nghiệm các ca F1 và tiếp tục rà soát những cái đối tượng mà có nguy cơ tiếp xúc với những ca F1 thì chúng tôi đều lập danh sách. Thì hiện nay là các khu chung cư đều thành lập các tổ tự quản, đều trang bị máy để đo nhiệt độ.
Qua đó thì cũng giám sát được cái tình hình lây lan dịch bệnh trên địa bàn. Khu mình thì có một cô là bị đó. Cơ sở y tế quận phường thông báo thì sáng nay dẫn vợ con đi làm xét nghiệm. Nói chung là xét nghiệm xong thì thấy yên tâm, chứ mấy bữa thì nói chung hoang mang ở nhà biết không dám ra. Đối với các khu chung cư chưa có ca mắc COVID-19, các tổ giám sát cộng đồng cũng tăng cường đo thân nhiệt.
Kiểm soát người ra vào, đồng thời theo yêu cầu của Ban chỉ đạo phòng chống dịch các cấp.
Đề nghị người dân có tiếp xúc gần với bệnh.
Nhân COVID-19 cần liên hệ với trạm y tế, cơ sở y tế để được hướng dẫn kê khai y tế.
Tập trung tiến hành xét nghiệm nhằm kịp thời phát hiện các trường hợp lây nhiễm.
Hạn chế đến mức thấp nhất số ca mắc và tử vong do COVID-19 trong cộng đồng.